Nhóm 5 đối tượng sử dụng nhiều tài khoản Facebook ảo để đăng tải các bài viết về những trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật vào các nhóm hội trên mạng xã hội Facebook, kêu gọi mọi người dân ủng hộ tiền từ thiện rồi chiếm đoạt.
Cơ quan Anh điều tra Công an tỉnh Hà Nam thông báo cần tìm bị hại trong các vụ lừa đảo do nhóm đối tượng này gây ra. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định các tài khoản ngân hàng đã được các đối tượng nói trên sử dụng để nhận tiền từ thiện, gồm 6 tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
cơ quan công an tỉnh hà nam thông báo cần tìm bị hại trong các vụ lừa đảo do nhóm đoạt
Đối tượng Nguyễn Tiến Dũng còn khai nhận đã giả danh nhân viên của các tổ chức tín dụng để mời gọi mọi người vay vốn.
Vay tiền. Nếu người nào có nhu cầu vay tiền thì Dũng yêu cầu người đó phải nộp một số tiền để làm hồ sơ rồi chiếm đoạt số tiền này.